Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Dự án luật này quy định về quy hoạch, chính sách ưu đãi để thu hút đầu tư.
Chính sách phát triển kinh tế xã hội, tổ chức và hoạt động của chính quyền địa phương.
Và các cơ quan khác của nhà nước tại ba đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Là Vân Đồn Quảng Ninh, Phú Quốc Kiên Giang và Bắc Vân Phong Khánh Hòa.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu tán thành việc xây dựng dự án luật này.
Tuy nhiên, theo đại biểu Trương Trọng Nghĩa, cần xác định rõ nguyên tắc chi phối toàn bộ quá trình thành lập.
Điều hành tại các đặc khu.
Trong đó nguyên tắc đầu tiên là phải tăng cường nội lực Việt Nam.
Tăng cường bảo vệ an ninh quốc gia, chủ quyền dân tộc, bảo vệ truyền thống và bản sắc văn hóa Việt Nam. Thì nếu đặc khu đáp ứng được điều này với những cái ưu đãi như vậy và nhà đầu tư nào, ngành nào đáp ứng được những cái điều này thì chúng ta làm.
Và nhiều khi họ cam kết nhưng mà nửa chừng không đáp ứng được thì căn cứ vào luật chúng ta có quyền có ý kiến và chúng ta có quyền thu hồi các cái dự án. Về cơ chế chính sách dành cho đặc khu, nhiều đại biểu cho rằng.
Cần nghiên cứu kỹ về thời hạn cho thuê đất lên đến 99 năm và chính sách ưu đãi thuế cho các doanh nghiệp.
Về ưu đãi thuế thu nhập cá nhân, tôi đồng ý miễn thuế đến 2000.
Nhưng sau đó phải thực hiện theo quy định hiện hành, không thể tiếp tục giảm 50% cho những năm tiếp theo.
Như vậy ngân sách sẽ thất thu và không công bằng với những khu vực khác.
Đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu lại, không thể miễn thuế tiền thuê đất, thuê mặt nước cả tuổi đời dự án.
Ví dụ như trong dự án là 70 năm, 90 năm, quy định tại khoản 3 điều 3.
Như vậy không khác gì chúng ta cho không đất đai cho những người thuê đất.
Về tổ chức chính quyền địa phương, đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Nhiều đại biểu cho rằng không tổ chức hội đồng nhân dân và ủy ban nhân dân.
Mà thực hiện thiết chế trưởng đơn vị do Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm được phân quyền, phân cấp mạnh.
Có thẩm quyền quyết định và tổ chức thực hiện toàn bộ các hoạt động hành chính kinh tế xã hội.
Trên địa bàn đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.